Thưa quý vị, vào dạng sáng nay tại Hà Nội đã xảy ra một vụ cháy nhà dân gây hậu quả nghiêm trọng làm ba người tử vong.
Và phóng viên antv đang có mặt tại hiện trường sẽ thông tin chi tiết về vụ việc này.
Xin mời phóng viên Thu Thủy ạ.
Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại hiện trường vụ cháy xảy ra vào 2 giờ 07 phút tại xã An Khánh, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Đám cháy xảy ra tại một hiện trường là ngôi nhà kết hợp kinh doanh liền kề bán xe mô tô và xe đạp điện.
Vụ cháy xảy ra tại hộ nhà ở kết hợp kinh doanh xe đạp, xe máy điện Ánh Dương.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời để tiến hành công tác chữa cháy.
Tuy nhiên do nhà xây dựng dạng cấp 4, ba mặt tiếp giáp với nhà xung quanh xây gạch.
Vì kèo mái tôn, mặt trước bố trí cửa cuốn, trong nhà có nhiều phương tiện nên việc cháy lan nhanh. Tối qua mình đang ngủ thì thấy mọi người hò hét.
Gọi nhau là có cháy thì mình ra thì thấy đang cháy rồi, cháy cao to lắm rồi. Thì lúc đấy là cháy lan sang nhà bên này rồi. Nhà bên đấy là bán hàng thì nhà cũng có đồ dễ cháy ấy, ắc quy các kiểu. Mà sạc có khả năng, không biết có khả năng sạc điện không hay không để qua đêm ấy.
Chắc tầm độ 7-8 xe cứu hỏa về thì phá cửa các thứ rồi đi phá các nhà bên rồi kiếm để kiếm lối vào ấy.
Nhưng mà chắc là lửa cháy to như thế thì chắc là bên nhà này thì một lúc sau thì mới phá cửa mới vào dập được. Các cán bộ thì cũng hết sức rồi.
Trường hợp này thì là người dân ở nơi khác, ở xã lân cận nên thuê để kết hợp vừa sản xuất vừa kinh doanh.
Thì trong cái quá trình triển khai thực hiện thì các cái công tác quản lý thì đối với hộ gia đình này thì.
Qua cái hợp đồng người ta mới thuê nhà từ tháng 10 năm 2022.
Đấy, thì đối với việc tổ chức thực hiện thì cũng đã có cái đôn đốc nhắc nhở đối với hộ gia đình về cam kết cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Về lối thoát nạn thì cơ bản là đối với phía đằng sau.
Vẫn còn vị trí.
Nhưng mà hộ gia đình vẫn chưa để lối thoát nạn và vẫn để cửa sổ.
Cửa sổ thì nó có cái chắn sóng, cho nên là lúc có sự cố xảy ra là người cũng không kịp thoát.
Sau khoảng hơn một tiếng, đám cháy cơ bản được dập tắt, lực lượng chức năng đã khống chế và bảo vệ không để cháy lan.
Đám cháy đã khiến 3 người trong gia đình tử vong, nhiều tài sản như xe đạp, xe máy điện cùng đồ dùng gia đình bị thiêu rụi.
Quá là bất ngờ và bàng hoàng với lại tất cả những người dân xung quanh đây. Thực ra tôi thì cũng ở trong xóm trong thì là không biết, nhưng mà thật ra là đúng là thương tâm, quá thương tâm luôn. Vì là.

và ở đây ai cũng rất là hiền không có chỗ không hiền
Cháy nổ chả biết phòng cháy chữa cháy có không.
Tôi đề nghị cơ quan chức năng và nhà nước là đề nghị các nhà là buôn bán là phải có phòng cháy chữa cháy để ngăn chặn không có thì dân này có.
Quá thương tâm của cái vụ này.
Hiện các lực lượng chức năng đang tập trung khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân và khắc phục hậu quả vụ cháy.